Liên quan đến vụ việc Mobifone mua AVG, trong cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn.
Cùng nguyên là Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nêu quan điểm.
Cần có sự phân hóa về vai trò, hành vi, số tiền chiếm đoạt và kết quả nộp tiền khắc phục hậu quả.
Áp dụng triệt để các căn cứ pháp luật và chính sách hình sự để giảm nhẹ hình phạt cho các bị can.
Nhất là các bị can đã khắc phục hết số tiền chiếm đoạt.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định Nguyễn Bắc Son là người chỉ đạo quyết định.
Và thúc đẩy việc mua cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG, quyết liệt trong phân công chỉ đạo cấp dưới thực hiện.
Do vậy, Nguyễn Bắc Son là người chịu trách nhiệm cao nhất, đứng đầu các bị can đã được phát hiện, khởi tố và truy tố.
Đối với các bị can Trương Minh Tuấn, Phạm Đình Trọng, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải là những người tiếp nhận sự chỉ đạo.
Và tích cực triển khai thực hiện các chỉ đạo của Nguyễn Bắc Son, nhưng vai.
Độ khác nhau. Do vậy, cần phân hóa vai trò, hành vi và ý thức trách nhiệm đối với hậu quả của từng bị can để quyết định hình phạt.
Và áp dụng các tình tiết giảm nhẹ theo quy định của pháp luật, thể hiện sự khoan hồng của pháp luật đối với từng bị can.
Riêng đối với đối tượng Phạm Nhật Vũ, Viện Kiểm sát nhận định có những tình tiết giảm nhẹ đáng kể.
Cần áp dụng đầy đủ, triệt để các quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015 để quyết định mức hình phạt cho bị can.
Viện Kiểm sát xác định cần áp dụng đầy đủ, triệt để các quy định về nguyên tắc xử lý khoan hồng.
Đối với các người tự thú, đầu thú, thành khẩn khai báo, tố giác đồng phạm, lập công chuộc tội, ăn năn, hối cải, tự nguyện sửa chữa.
Hoặc bồi thường thiệt hại gây ra để xem xét quyết định mức hình phạt tương xứng với những tình tiết giảm nhẹ nêu trên của bị can Phạm Nhật Vũ.